Cô lúc này rất vui và quá xúc động, thì cô cũng mong các bác hãy cố gắng cứu những người cũng như cô được mau ra về và được về nhà đoàn tụ gia đình hạnh phúc. Và cô gửi lên.
Cô gửi lời cảm ơn đến cán bộ y tế, những người đã cô nói một câu đi ạ.

Chúc lời cuối cùng của tôi là xin chúc mấy bác sức khỏe và mấy bác cố gắng cứu chữa những người bệnh cùng như tôi được về với gia đình. Cảm ơn.